Sau khi kết thúc phần chất vấn của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các nội dung chất vấn của Bộ Công Thương đã được rất nhiều đại biểu đăng đàn chất vấn.
Tại nội dung chất vấn thứ hai, các vấn đề như công tác quản lý, điều tiết điện lực.
Việc thực hiện quy hoạch phát triển điện lực, quy hoạch năng lượng mới và năng lượng tái tạo được nhiều đại biểu quan tâm.
Bên cạnh đó còn có các vấn đề về thương mại điện tử, công tác quản lý thị trường, phòng chống gian lận thương mại.
Tình trạng lợi dụng nhãn mác hàng Việt Nam để đưa hàng nhập khẩu từ Trung Quốc rồi xuất khẩu sang nước khác.
Ngày 7 tháng 11, Quốc hội sẽ tiếp tục chất vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương về một loạt vấn đề của ngành này trong thời gian qua.